Dưới tác động của không khí lạnh và gió đông đưa ẩm từ biển vào.
Trong 3 ngày nay, miền Trung liên tục có mưa vừa và mưa to trên diện rộng.
Tuy nhiên, sang đến ngày hôm nay, khối không khí lạnh đã suy yếu hẳn.
Nhiễu động trong đới gió đông cũng dịch chuyển xuống phía nam và có xu hướng yếu bớt.
Vì thế vùng tâm mưa ở các tỉnh miền Trung cũng thay đổi theo.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vẫn còn có mưa.
Nhưng lượng không lớn, chỉ giao động trong khoảng là từ 10 cho đến 20 mm.
Thời gian mưa tập trung chính trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Trưa chiều mai mưa giảm, trời hứng nắng.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Tiếp tục có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai.
Phổ biến trong khoảng là từ 50 cho đến 100 mm.
Dự báo mưa ở các tỉnh Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên tiếp tục kéo dài đến khoảng ngày 19 tháng.
Vì thế ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Nhiễu động gió đông cũng tiếp tục ảnh hưởng đến khu vực Tây Nguyên.
Trong đêm nay nó sẽ gây mưa vừa có nơi mưa to cho các tỉnh Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc.
Với lượng mưa giao động từ 10 cho đến 30 mm.
Với các tỉnh thành phía nam của Tây Nguyên như Đắk Nông hay Lâm Đồng.
Tác động của gió đông không nhiều nên chỉ có mưa rào rải rác.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ lại chịu ảnh hưởng của một hình thế gây mưa hoàn toàn khác.
Đó là rãnh thấp xích đạo.
Đặc điểm của rãnh áp thấp này là hoạt động mạnh về chiều và tối.
Vì thế ở khu vực Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác, còn ban ngày thì trời vẫn còn có nắng.
Ở các tỉnh miền Bắc.
Khối không khí lạnh đã yếu đi, trong đêm nay mưa rào và rông chỉ còn duy trì ở các tỉnh vùng núi.
Là Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang.
Với lượng mưa là từ 5 cho đến 10 mm.
Sang ngày mai, miền Bắc giảm mưa, trời chuyển nắng.
Trên biển, mưa rào và rông tiếp tục duy trì vùng biển các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Cà Mau.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang bao gồm các huyện đảo Phú Quốc, Côn Đảo.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Trong khi đó, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Mưa rào và rông chỉ xuất hiện một vài nơi, nhưng gió đông bắc còn mạnh ở mức cấp năm.
Có lúc cấp 6 với sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và tình trạng biển động là vẫn còn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.